Chúng tôi cũng đã phải thu hồi lại khoảng hơn 500 tỷ, từ chối thanh toán và thu hồi, là phải xử lý tài chính khoảng hơn 500 tỷ. Vậy thì trong năm 2017, cơ quan bảo hiểm sẽ thực hiện những giải pháp như thế nào để giúp bảo đảm bình ổn cái quỹ bảo hiểm y tế, đảm bảo tốt hơn nữa cái quyền lợi cho người dân? Năm 2017 thì thực hiện cái quyết toán xong rồi thì chúng tôi cũng sẽ vẫn tiếp tục với Bộ Y tế để rà soát lại những cái thanh toán nào không đúng vẫn tiếp tục thu hồi. Năm 2017 thì chúng ta sẽ còn hơn 20, 30 địa phương chưa thực hiện cái giá dịch vụ mới đấy.
Thì chúng ta cũng sẽ thực hiện nốt, tức là cả nước thực hiện cái giá tính đúng tính đủ.
Thì cái áp lực về cân đối quỹ nó còn nặng hơn.
Chúng tôi cũng cùng với ngành y tế cũng đã có cái trong chuẩn bị cái nội dung giao ban quý 1 này này.
Trong cái tháng 1 này đấy, thì một trong hai cái chủ đề mà quan tâm sẽ được bàn kỹ giữa hai đồng chí thủ trưởng.
Đồng chí Tổng giám đốc, đồng chí Bộ trưởng ấy, là vấn đề mà chống cái trục lợi để nhằm cân đối quỹ.
Chúng tôi cũng tập trung vào nhiều cái giải pháp nhưng có mấy cái biện pháp quan trọng nhất.
Theo tôi, một là sẽ kiên quyết thực hiện đầy đủ nội dung của.
Cái kết nối tin học giữa hai bên chuyển dữ liệu.
Cơ sở nào mà chưa chuyển được dữ liệu lên là chúng tôi sẽ phải tạm dừng cái thanh toán.
Thứ hai là chúng tôi sẽ đề nghị Bộ Y tế phải chỉ đạo thật kiên quyết cái việc mà thực hiện theo đúng các cái quy định về quy trình kỹ thuật.
Kể cả trong chẩn đoán cũng như là trong điều trị.
Thứ ba là chúng tôi sẽ tập trung để kiểm soát thật chặt chẽ việc cung ứng thuốc, chất lượng thuốc.
Và giá thuốc thật là hợp lý.
Ngoài ra thì cũng còn tiếp tục các cái giải pháp khác như là việc chúng ta sẽ đẩy mạnh cái vận động để người dân tiếp tục tham gia nhiều hơn.
Rồi cũng sẽ tiếp tục tăng cường giám sát, rồi phân tích, vân vân.
Để làm sao mà đảm bảo được quyền lợi của người tham gia.
Chúng ta có được cái nguồn quỹ để đảm bảo và chúng ta cũng ổn định được cái chính sách về lâu dài.
Vâng, xin cảm ơn.
Những vấn đề liên quan đến cơ chế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ cùng với Bảo hiểm y tế tìm cách tháo gỡ.
Tuy nhiên trước mắt, các địa phương phải làm được giám định bảo hiểm y tế điện tử.
Không để bội chi tăng thêm thì mới giữ được cân đối quỹ.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai cũng đã hết.
Kính chào tạm biệt.